Sau hơn 2 năm kể từ ngày bờ kè chợ Tân Hạnh sập xuống sông Đồng Nai, đoạn thuộc thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, hàng chục tiểu thương đến nay vẫn bơ vơ không có nơi kinh doanh buôn bán do sự cố vẫn chưa được khắc phục.
Nhiều tiểu thương vì cuộc sống mưu sinh đã tràn ra lòng lề đường tỉnh lộ 16 để bán hàng. Điều này không chỉ làm mất an toàn giao thông mà còn mất đi vẻ mỹ quan đô thị ở tuyến đường nối giữa hai tỉnh Đồng Nai và Bình Dương.
Kể từ ngày sự cố sập bờ kè chợ Tân Hạnh xuống dòng sông Đồng Nai giữa năm 2018 đến nay, nhiều tiểu thương đã đưa hàng hóa ra trước cổng chợ, khu vực lề đường tỉnh lộ 16 để buôn bán.
Điều này không chỉ mất mỹ quan đô thị mà còn rất nguy hiểm về an toàn giao thông. Bởi lẽ tuyến đường này có lưu lượng phương tiện tham gia giao thông dày đặc, nhất là các loại xe có trọng tải lớn từ Đồng Nai đi Bình Dương và ngược lại.

Tiếp diễn. Trước đó vào tháng 6 năm 2018, đoạn bờ kè chợ Tân Hạnh mới thi công đưa vào sử dụng, đang trong thời gian bảo hành thì bị đổ sập xuống dòng sông Đồng Nai.
Sự cố đã kéo theo hơn 20 sạp kiosk ở chợ Tân Hạnh bị sập xuống sông. Đến nay, Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa đã làm rõ trách nhiệm của các bên liên quan nhưng vẫn chưa thể khắc phục.